Để giảm thiểu nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông đường sắt, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra văn bản chỉ đạo các quận huyện về tăng cường kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm vi phạm trật tự an toàn giao thông đường sắt trên địa bàn.
Trong đó có nội dung xử lý rứt điểm cà phê xóm đường tàu.
Bộ Giao thông Vận tải vừa đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các quận Hoàn Kiếm, Đống Đa, Ba Đình, Hai Bà Trưng kiên quyết xử lý dứt điểm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Thực hiện các biện pháp ngăn chặn, giải tán các điểm tụ tập đông người quay phim, chụp ảnh, ngồi uống cà phê trong lòng đường sắt, tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra tai nạn nghiêm trọng.
Trước ý kiến đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các quận, huyện chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm vi phạm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Sở Giao thông Vận tải có trách nhiệm kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện của Ủy ban nhân dân các quận, huyện nêu trên và báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 12 tháng 10.